Trên mạng xã hội, nhiều người dùng, đặc biệt là giới trẻ tỏ ra khá hào hứng khi tải ứng dụng có tên là MeToo, đọc là Pitu và hóa trang hình ảnh của mình thành các nhân vật trong phim cổ trang.
Cơn sốt này chưa có dấu hiệu dừng lại. Tuy nhiên, theo các chuyên gia an ninh mạng, đây không đơn thuần là một ứng dụng ảnh thông thường mà ẩn chứa nhiều nguy hiểm, có thể khiến dữ liệu người dùng bị đánh cắp bất cứ lúc nào.
Phần mềm có tên là Bitu, có thể dễ dàng tải xuống các điện thoại smartphone có hệ điều hành Android hay iOS. Từ những bức ảnh chụp bình thường, phần mềm đã hóa trang thành những nhân vật trong cổ trang, kiếm hiệp như thế này.

Do ngay khi cài đặt, ứng dụng đòi hỏi rất nhiều quyền hạn khác nhau trên cả hai hệ điều hành, nên ứng dụng này có thể thu thập thông tin nhạy cảm của người dùng. Về cái thu thập thông tin người dùng ấy thì là ứng dụng nào thì nó hầu hết tất cả các ứng dụng đều thu thập một ít thông tin người dùng về để phát triển cái ứng dụng đấy với mục đích là phát triển. Nhưng mà với một ứng dụng sửa ảnh mà nó lại có thể thu thập những cái thông tin về email hay là thu âm hay là danh bạ của người dùng thì.
Cái điều này dẫn đến cái nguy cơ là mất thông tin, an toàn thông tin rất là cao. Các ứng dụng ảnh thu thập thông tin của người dùng và gửi về máy chủ xa không quá xa lạ.
Tuy nhiên, khi tải bất kỳ một ứng dụng nào, người dùng cần để ý tới quyền truy cập của app với smartphone để chủ động kiểm soát.